Một thông tin khác liên quan đến tiêm chủng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố đang lập danh sách tham mưu với cấp có thẩm quyền.
Ưu tiên trích hai mũi vaccine cho học sinh, sinh viên chuẩn bị tốt nghiệp hoặc dự kiến đi thực tập tại doanh nghiệp.
Theo đó, thông tin được đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ tại tọa đàm khoa học.
Bàn về các giải pháp đào tạo nhân lực có kỹ năng nghề đảm bảo chuỗi cung ứng lao động.
Khôi phục sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Cụ thể, khoảng 130.000 học sinh sinh viên tốt nghiệp tại các trường sẽ cung ứng cho người sử dụng lao động.
Đảm bảo không đứt gãy chuỗi cung ứng lao động.
Qua thống kê sau nới lỏng giãn cách, trên 60% cơ sở sản xuất kinh doanh tại tp hcm sản xuất trở lại.
Khảo sát nhanh đầu tháng 10 năm 2021 chỉ rõ có 100 doanh nghiệp tuyển dụng.
Khoảng 9.000 người, đa dạng ở nhiều ngành nghề như chế biến, chế tạo.
Quý 4 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh cần 60.000 người lao động, tập trung 95% nhu cầu lao động ở khu vực ngoài nhà nước.
Theo đại diện Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố, ngành cơ khí chế tạo.
bao bì, giao thông vận tải đang có nhu cầu tuyển dụng lớn lao động.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn ra vẫn còn phức tạp với những diễn biến khó lường.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách, biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.